Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án, quyết định khởi tố bị can về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân và ra lệnh khám xét chỗ ở và nơi làm việc, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú, quyết định tạm hoãn xuất cảnh đối với Nguyễn Sơn Lộ.
Bị can Nguyễn Sơn Lộ sinh năm 1948, hộ khẩu thường trú, phường Phạm Đình Hổ, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội. Nghề nghiệp, nơi làm việc, Viện Nghiên cứu Công nghệ và Phát triển Sena, phường Điện Biên, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định và lệnh nêu trên. Hiện Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đang tập trung điều tra, thu thập tài liệu, củng cố chứng cứ về hành vi phạm tội của bị can và các cá nhân có liên quan.
Để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.